Biến khó khăn thành lợi thế, tỉnh Sơn La đã ban hành chủ trương chuyển đổi cơ cấu cây trồng trên đất dốc.
Chuyển từ các loại hoa màu kém hiệu quả sang trồng các loại cây ăn quả có giá trị cao.
Từ đó đã biến Sơn La vươn lên trở thành vùng cây ăn quả lớn nhất khu vực miền Bắc.
Giá trị nông sản ngày một cao, đời sống người dân ngày một ổn định.
Thay đổi về cách nhìn nhận, tư duy sản xuất cũng là động lực để Sơn La vươn mình trong xây dựng nông thôn mới.
Gia đình anh Lò Văn Quy ở bản Hốc, xã Nậm Păm là một trong nhiều hộ gia đình bị thiệt hại trong trận lũ lịch sử năm 2000.
Được hỗ trợ giống cây trồng trên diện tích gần 1 hectare này, gia đình anh đã trồng 400 gốc xoài.
Đến nay vườn xoài này đã mang lại nguồn thu nhập ổn định cho gia đình.
Điều đặc biệt là nhờ việc áp dụng các biện pháp kỹ thuật mà trong một năm gia đình có thể thu được hai lứa xoài.
Trước đây bà con sản xuất.
Nương dưới thì còn trồng ngô, trồng sắn, cả trồng cây ăn quả cũng trồng để đấy thì 7-8 năm mới có quả.
Nhưng mà sau trận lũ, nhờ có chủ trương của Đảng về đưa cây xoài về cho bà con trồng trên đất dốc thì rất là phù hợp.
Có bên ở khuyến nông họ về hướng dẫn kỹ thuật về trồng cây ăn quả, bây giờ cảm thấy mình thấy là rất là hiệu quả.
Và bà con cây chăm sóc cây cũng rất phát triển.
Giờ cây xoài bây giờ chỉ có hơn 2 năm thôi đã có.
Có thể nói thay đổi tư duy trong sản xuất sẽ tạo thu nhập ổn định cho người dân.
Từ đó tạo động lực xây dựng nông thôn mới tại các địa phương.
Đến nay, toàn tỉnh Sơn La đã có 41 trên 188 xã đạt tiêu chí số 10 về thu nhập trong Bộ Tiêu chí Quốc gia xây dựng nông thôn mới, đạt tỷ lệ 21.
Để mà bền vững được thì quan trọng nhất là phải gắn với sản xuất và tổ chức sản xuất cho nó bền vững, nó hiệu quả.
Thì người dân mới có nguồn lực, mới có động lực để mà tham gia, để mà đóng góp, để mà xây dựng cái nông thôn mới.
Thì đấy là cái thứ nhất, là phải tổ chức sản xuất một cách ổn định bền vững.
Cái thứ hai là phải thực hiện đúng cái phương châm là dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Và nhà nước chỉ là định hướng, hỗ trợ và dẫn dắt.
Thì có làm như vậy thì người dân mới coi thực sự là cái nông thôn mới là làm cho mình mà mình là người được hưởng.
Đối với tỉnh Sơn La, các tiêu chí không phải là mục tiêu hàng đầu mà điều quan trọng nhất là phải phát triển bền vững.
Người dân thực sự được hưởng những thành quả mà nông thôn mới đem lại.
Trong đó, việc thay đổi căn bản cách nghĩ, cách làm trong sản xuất chính là một trong những khâu đột phá.